Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục An ninh mạng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cùng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã triệt phá thành công một tổ chức cho vay tiền qua app điện thoại xuyên quốc gia.
Và tính đến thời điểm bị triệt phá thì các đối tượng đã sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính để cho khoảng 159.000 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng điện thoại di động.
Với tổng số tiền khách hàng vay là hơn 1.800 tỷ đồng.
Chiếm hưởng 322,6 tỷ đồng. Căn nhà 6 tầng nằm tại tổ 22, phường.

Lần theo các cái dấu hiệu hoạt động di biến động của các đối tượng để từ đó dựng lên được cái đối tượng đứng ra điều hành hoạt động tại địa bàn thành phố Lào Cai liên quan đến hoạt động nhắc nợ và thu hồi nợ ở trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Quá trình thu thập tài liệu, lực lượng công an thành phố Lào Cai xác định đây là đường dây phạm tội có tổ chức xuyên quốc gia.
Được tổ chức chặt chẽ do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu móc nối với các đối tượng trong nước.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Funmobi.
Sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động như VN Đồng, Hai Tiền, Z Đồng, Hát Vay, liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính fintech.
Để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng, kỳ hạn vay 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93% mỗi năm.
Chúng lập các bộ phận chuyên trách đặt tại địa bàn 3 tỉnh thành phố, gồm bộ phận quản lý điều hành, thẩm định, hỗ trợ hoạt động vay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ phận trung gian thanh toán hoạt động chi hộ thu hộ tại thành phố Hà Nội, bộ phận nhắc nợ, thu hồi nợ tại tỉnh Lào Cai.
Do Nguyễn Thị Hoài Thương sinh năm 1993, trú tại Long Thạnh Mỹ, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Phạm Thị Huyền, sinh năm 1990, trú tại Vạn Hòa, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Và Chống Ngọc Phụng, sinh năm 1999, trú tại phường 11, quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh điều hành.
Nhóm đối tượng này có hoạt động hết sức tinh vi.
Chúng phân ra các cái địa bàn ở các cái khu vực xa, cách xa, đặc biệt là lợi dụng địa bàn biên giới.
Số lượng của các đối tượng lôi kéo đến 160.000 người tham gia.
Với tổng số tiền cho vay lên đến 1.800 tỷ đồng.
Và làm rõ cái hoạt động thu lợi bất chính của các đối tượng lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Xác định thời điểm triệt phá.
Chuyên án chín muồi, 9 giờ sáng ngày 12 tháng 7, ba tổ công tác tại tỉnh Lào Cai, thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng loạt ra quân thực hiện nhiệm vụ.
Tại thành phố Lào Cai, tổ công tác phối hợp gồm 120 cán bộ chiến sĩ chia thành 5 mũi.
Đồng loạt khám xét tại các phòng 601, 602, 603 của số nhà 55 đường Hoàng Văn Thụ, tổ 22 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Thời điểm trên, Phạm Thị Huyền cùng 17 nhân viên đang có hành vi đòi nợ, nhắc nợ, thu hồi nợ.
Và thu giữ toàn bộ tài liệu.
Vật chứng, dữ liệu điện tử liên quan đến hoạt động đòi nợ, nhắc nợ, thu hồi nợ của nhóm đối tượng tại Lào Cai.
Mở rộng đấu tranh, cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động,
Ba máy tính, nhiều chứng từ con dấu của hai công ty và các giấy tờ tài liệu có liên quan đến hành vi phạm tội.
Tính đến nay, có khoảng 159.000 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền khách hàng vay là 1.802,1 tỷ đồng.
Số tiền đã giải ngân là 659.
Số tiền thực tế khách hàng đã trả nợ là 830,1 tỷ đồng.
Phí phạt là 9,87 tỷ đồng.
Lượng tiền chiếm hưởng là 322,6 tỷ đồng.
Hiện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đang tiếp tục phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Công an thành phố Lào Cai, Công an tỉnh Lào Cai đấu tranh mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.